To, sau giảm mưa trời chuyển nắng. Trong cơn dông cần đề phòng có gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 19 đến 26 độ.